Các công tố viên Hàn Quốc đã mở cuộc điều tra cuộc họp kín giữa Tổng thống nước này.
Bà Park Geun-hye và các lãnh đạo tập đoàn lớn hồi năm ngoái.
Vì nghi ngờ bà Park đóng vai trò gây quỹ cho hai quỹ phi lợi nhuận.
Do người bạn thân lâu năm của Tổng thống, bà Choi Soon-sil lập ra.
Năm 2015, Tổng thống Park đã tổ chức cuộc gặp mặt với 17 người đứng đầu nhiều tập đoàn lớn.
Tại văn phòng Tổng thống, kêu gọi những người tham gia ủng hộ thành lập các quỹ phi lợi nhuận.
Sau đó, Tổng thống Park bị cáo buộc tổ chức họp kín kéo dài sang ngày thứ hai.
Lần lượt với 7 người trong số đó.
Công tố viên đã phát hiện bằng chứng chi tiết cho thấy Tổng thống Park có khả năng đã chỉ thị.
Lãnh đạo tập đoàn trên ủng hộ cho quỹ thể thao và văn hóa được cho là do bà Choi lập ra.
Phát hiện này dựa trên kết quả điều tra ông Ahn Jong Bum.
Nguyên là thư ký phụ trách vấn đề phối hợp chính sách của Tổng thống Park.
Văn phòng công tố có kế hoạch triệu tập những quan chức thân cận với các lãnh đạo tập đoàn.
Từng tham gia cuộc họp kín trên để thẩm vấn nếu cần thiết.